Thưa quý vị, trong các ngày 12 và 13 tháng 12, trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn ra các hoạt động đón các đoàn khách quốc tế sang thăm chính thức Việt Nam.
Và để đảm bảo an ninh an toàn thông suốt phục vụ công tác bảo vệ đoàn khách quốc tế, Công an thành phố Hà Nội phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện.
Cụ thể, từ 12 h đến 21 h 30 phút ngày 12 tháng 12 và từ 7 h 30 phút đến 17 h ngày 13 tháng 12, tạm cấm đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, kinh doanh vận tải hàng hóa.
Trừ các xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh môi trường, xe giải quyết khắc phục sự cố, xe chở khách tuyến cố định trên một số tuyến đường giao thông.
Theo hiệu lệnh chỉ dẫn của lực lượng chức năng, hạn chế đối với xe ô tô cá nhân, xe mô tô hoạt động trên các tuyến.
Đường giao thông địa bàn các quận huyện Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Công an tp Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ, phải khẩn trương chuyển hướng vào các đường ngang.
Điểm giao cắt gần nhất theo hướng dẫn của lực lượng chức năng để nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.